Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, sáng nay đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các đại biểu thuộc tổ đại biểu số 1 đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai đã tiếp xúc cử tri huyện Nhơn Trạch.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phản ánh một số vấn đề bức xúc tại địa phương.
Như việc lấn chiếm đất công xảy ra phức tạp, quá trình thực hiện một số dự án.
Việc đền bù tái định cư chưa thỏa đáng, tình trạng xe chở quá tải lưu thông gây mất an toàn giao thông.
Vụ việc giang hồ vây xe ô tô chở công an trên đường Đặng Văn Trơn, thành phố Biên Hòa trong thời gian dài vào chiều 12 tháng 6.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận và trả lời các ý kiến của cử tri.
Đồng chí đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai, huyện ủy Nhơn Trạch, các cơ quan liên quan.
Cần tăng cường trao đổi, đối thoại để lắng nghe ý kiến và giải quyết những bức xúc của người dân.
Bởi những vấn đề mà cử tri nêu ra tại buổi tiếp xúc chủ yếu thuộc thẩm quyền của cấp tỉnh, huyện đã kéo dài nhưng chưa được giải quyết.